Cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam đã được phát động và tổ chức trên sóng truyền hình nhân dân.
Đã chính thức khép lại một năm đầy sôi động với chương trình gala mang chủ đề Hội ngộ vẻ đẹp Việt Nam 2000.
Thông qua hình thức bình ảnh và chấm giải mới lạ, chương trình đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo các nhiếp ảnh gia chuyên và không chuyên trên cả nước.
Những dấu ấn mà chương trình để lại trong một năm vừa qua là một bước đệm để chương trình tiếp tục với những dự định mới.
Cho chuyến hành trình bước vào năm thứ hai hứa hẹn nhiều điều hấp dẫn hơn.
Trải qua mùa đầu tiên với 14 chủ đề bám sát hơi thở thời đại.
Cuộc thi vẻ đẹp Việt Nam do Trung tâm Truyền hình Nhân dân, Báo Nhân dân tổ chức đã nhận được sự ủng hộ của đông đảo nghệ sĩ nhiếp ảnh.
Với mục đích giới thiệu đến công chúng những bức ảnh ghi lại khoảnh khắc đẹp về đất nước và con người Việt Nam.
Trong thời kỳ đổi mới và hội nhập quốc tế, cuộc thi đã thu hút được sự quan tâm của những người đam mê nhiếp ảnh.
Các tác phẩm gửi tới dự thi đa phần đều là ảnh chất lượng cao, độc đáo.
Phản ánh những sự kiện thời sự nóng hổi, gắn bó mật thiết với đời sống của nhân dân cả nước.
Tại đêm chung kết cuộc gặp gỡ đối đầu trực tiếp của những nhiếp ảnh gia có tác phẩm xuất sắc.
Không chỉ là cơ hội để mọi người thể hiện bản thân.
Mà còn có thể học hỏi thêm các kinh nghiệm về nhiếp ảnh.
Bên cạnh đó, sự xuất hiện của những nhân vật đặc biệt.
Những câu chuyện phía sau tấm ảnh đã mang lại nhiều cảm xúc cho cả ban giám khảo và khán giả tham gia.
Trong số hàng nghìn bức ảnh gửi về, tác phẩm Giải cứu cá voi của tác giả Trần Cảnh Yên.
Đến từ Nghệ An đã đạt giải nhất chung cuộc.